Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận 200 cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Thuộc Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Nam Trung Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Đến tăng cường cho công an tỉnh trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại lễ tiếp nhận, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Dương trân trọng sự quan tâm tăng cường của lãnh đạo Bộ Công an.
Đến nay đã chi viện cho công an tỉnh 850 cán bộ chiến sĩ để tham gia phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Lãnh đạo công an tỉnh đề nghị cán bộ chiến sĩ được chi viện phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Ý thức tổ chức kỷ luật, tinh thần khẩn trương, chống dịch như chống giặc.
Đồng thời đề nghị các đồng chí phải chấp hành nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ nhằm đảm bảo sức khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Ngay sau lễ tiếp nhận, công an tỉnh đã xét nghiệm nhanh COVID-19 cho tất cả cán bộ chiến sĩ được tăng cường.
Và bố trí số cán bộ chiến sĩ này cho phòng cảnh sát cơ động cùng công an các huyện, thị xã, thành phố.
Để nhanh chóng triển khai lực lượng, phân công nhiệm vụ cụ thể đến từng cán bộ chiến sĩ.